Bệnh đặc hữu, nghiên cứu một số chính sách về thuế phí để giảm chi phí đầu vào, nâng cao năng lực sản xuất xăng dầu trong nước.
Tại cuộc họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính ghi nhận, đánh giá cao các cơ quan trình các văn bản, báo cáo.
Các ý kiến cơ bản đồng tình với các văn bản báo cáo này và đóng góp thêm nhiều ý kiến tâm huyết, trách nhiệm, sát tình hình.
Tình hình tháng 3 và những tháng tới sẽ tiếp tục có khó khăn, thách thức nhiều hơn, thuận lợi và thời cơ.
Người đứng đầu chính phủ nhấn mạnh.
Các nhiệm vụ, giải pháp cần tập trung thời gian tới.
Trước hết, các bộ ngành địa phương cần theo dõi, bám sát, nắm chắc tình hình, diễn biến thế giới và khu vực có liên quan.
Tới các lĩnh vực chỉ đạo, điều hành để chủ động xử lý, giải quyết theo thẩm quyền.
Nếu vượt thẩm quyền thì báo cáo cấp có thẩm quyền xem xét quyết định.
Thứ hai, tiếp tục kiểm soát hiệu quả dịch bệnh và thực hiện nghiêm các công thức, phương châm phòng chống dịch đã được tổng kết.
Bộ Y tế đánh giá chính xác tình hình dịch bệnh, nghiên cứu.
Đánh giá tình trạng kháng thể bảo vệ trước SARS-CoV-2 trên phạm vi cả nước.
Tham khảo kinh nghiệm quốc tế để có biện pháp phù hợp, hiệu quả để tiến tới bình thường hóa với dịch bệnh.
Xem COVID-19 là bệnh đặc hữu.
Thủ tướng chỉ đạo thành lập tổ công tác đặc biệt giải quyết các vấn đề có liên quan tới tình hình Ukraine.
Do Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh làm tổ trưởng.
Nhiệm vụ thứ tư là giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát.
Nghiên cứu một số chính sách về thuế, phí để giảm chi phí đầu vào, nâng cao năng lực sản xuất xăng dầu trong nước.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành trực tiếp chỉ đạo, xử lý các vấn đề liên quan.
Cùng với đó, đẩy mạnh giải ngân đầu tư công, nhất là đầu tư cho hạ tầng.
Kiên quyết điều chỉnh vốn của các bộ ngành địa phương chưa phân bổ xong kế hoạch vốn trong tháng 3.
Sau đó kiểm điểm trách nhiệm.
Thủ tướng giao Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam tiếp tục chỉ đạo hoàn thiện dự thảo chương trình phòng chống dịch.
Đảm bảo sát tình hình để sớm trình ban hành trong tuần này.
Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần không để đầu năm thong thả, cuối năm vất vả.
Phải quyết tâm cao, nỗ lực lớn, hành động quyết liệt, hiệu quả, linh hoạt, sáng tạo trong điều hành.
Đạt kết quả ngay trong quý 1, tạo đà cho cả năm 2022 là năm chiến thắng dịch bệnh, phục hồi nhanh, phát triển bền vững.
Chiều qua mùng 2 tháng 3, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số chủ trì họp về kết quả thực hiện đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư.
Định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030, gọi tắt là đề án 06.
Tham dự cuộc họp có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Phó Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn.
Cùng lãnh đạo các bộ ngành cơ quan trung ương.
Báo cáo tại cuộc họp cho biết, sau hơn một tháng kể từ khi Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo triển khai đề án.
Đến nay đã có 38 bộ ngành địa phương thành lập tổ công tác, 40 bộ ngành địa phương ban hành kế hoạch triển khai.
Đặc biệt, việc triển khai cung cấp các dịch vụ công thiết yếu liên quan đến người dân đạt kết quả tích cực.
Bộ Công an phối hợp với Văn phòng Chính phủ đã hoàn thành việc tích hợp, cung cấp dịch vụ xác thực thông tin.
Về số chứng minh thư nhân dân 9 số với căn cước công dân trên cổng dịch vụ công quốc gia và cơ sở dữ liệu thuế.
Phục vụ xác thực thông tin về người nộp thuế trong giải quyết thủ tục hành chính lĩnh vực thuế.
Về phục vụ phát triển công dân số, Bộ Công an đã tổ chức triển khai cấp tài khoản định danh điện tử trên cả nước.
Từ ngày 25 tháng 2 năm 2022 cho công dân kết hợp với việc cấp căn cước công dân.
Bộ Công an đã phối hợp Bảo hiểm xã hội Việt Nam hoàn thành giải pháp và triển khai thành công.
Việc đồng bộ 36 triệu dữ liệu thẻ bảo hiểm y tế vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và căn cước công dân.
Để phục vụ người dân, chỉ sử dụng một loại giấy tờ căn cước công dân khi đi khám bệnh.
Tích hợp sử dụng thẻ căn cước công dân thay cho thẻ bảo hiểm y tế.
Kết luận cuộc họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính ghi nhận, biểu dương đánh giá cao tinh thần trách nhiệm.
Sự tích cực vào cuộc của thường trực tổ công tác và các cơ quan.
Thủ tướng khẳng định việc thực hiện đề án này là một phần thực hiện đột phá chiến lược về hạ tầng.
Đã được Đại hội lần thứ 13 của Đảng xác định, góp phần chuyển đổi số, xây dựng chính phủ số, xã hội số, công dân số.
Cơ sở dữ liệu về dân cư đã được ứng dụng vào thực hiện nhiều nhiệm vụ trong các lĩnh vực khác nhau.
Phục vụ người dân, doanh nghiệp, nhất là ứng dụng thực hiện 25 dịch vụ công thiết yếu.
Giúp quản lý thống nhất, tập trung, minh bạch, thuận lợi, tiết kiệm và đạt hiệu quả nhiều mặt.
Cũng qua quá trình triển khai đã có thêm kinh nghiệm để thực hiện đề án khẩn trương, thiết thực, hiệu quả hơn.
Thời gian tới, cần đẩy nhanh tiến độ xây dựng và hoàn thiện các văn bản pháp luật có liên quan.
Đến thực hiện các nội dung của đề án, chỉ đạo tháo gỡ khó khăn vướng mắc về cơ chế.
Chi kinh phí các dự án công nghệ thông tin, nhất là khắc phục những lỗ hổng về an ninh, an toàn.
Để kịp thời phục vụ đề án.
Quá trình triển khai, các bộ ngành địa phương phải thực hiện nghiêm các quy định về bảo đảm an ninh.
An toàn trong quá trình kết nối, chia sẻ dữ liệu, khẩn trương thực hiện kết nối.
Đồng bộ dữ liệu với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư theo đúng lộ trình đề án 06 đặt ra.
Sáng nay, Ủy ban Quốc phòng và An ninh Quốc hội tổ chức tọa đàm tham gia ý kiến về dự thảo luật cảnh sát cơ động.
Thượng tướng Trần Quang Phương, Phó Chủ tịch Quốc hội dự tọa đàm.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới, chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh chủ trì tọa đàm.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đánh giá cảnh sát cơ động là lực lượng có tính chất đặc thù.
So với các lực lượng khác trong công an nhân dân, với chức năng nòng cốt thực hiện biện pháp vũ trang.
Giải quyết kịp thời các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự, chấn áp các loại tội phạm nguy hiểm có sử dụng vũ khí.
Giải tán các vụ gây dối, biểu tình nhằm bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trên phạm vi toàn quốc.
Mặt khác, trước những diễn biến phức tạp khó lường của tình hình thế giới, khu vực, tác động ảnh hưởng trực tiếp đến an ninh trật tự của nước ta.
Đặt ra yêu cầu cấp thiết phải xây dựng luật cảnh sát cơ động để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đã tập trung góp ý để làm rõ nội hàm các khái niệm như biện pháp vũ trang.
Sử dụng biện pháp vũ trang, cho ý kiến về vị trí chức năng của lực lượng cảnh sát cơ động.
Trong một đạo luật như là luật cảnh sát cơ động.
Thì việc giải thích thuật ngữ biện pháp vũ trang là cần thiết, tôi nghĩ là như vậy.
Vì ở đây là chúng ta nói tới cái biện pháp vũ trang của lực lượng cảnh sát cơ động.
Cũng là biện pháp vũ trang, mỗi lực lượng khác nhau sẽ có cái cách thức sử dụng trên cơ sở phương tiện, khí tài, con người.
Thì nó sẽ có cái khác nhau và đạt được những cái mục tiêu nó cũng rất khác nhau.
Cho nên việc mà trong một đạo luật chuyên ngành mà chúng ta giải thích là cần thiết.
Và tôi cũng không đi sâu về cái nội dung.
Mà tôi chỉ đưa ra quan điểm như vậy.
Đại diện ban soạn thảo dự án luật, Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Thanh, Phó Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Cũng giải trình trước băn khoăn của một số đại biểu về việc chồng chéo hoạt động của lực lượng cảnh sát cơ động với các lực lượng khác.
Là chúng tôi cũng tuần tra, nhưng mà nếu mà giả sử khi mà các đồng chí làm không đủ lực lượng mà yêu cầu công an thì công an làm.
Còn nếu không thì biên giới của công chí làm chứ không phải cứ cảnh sát cơ động có nhiệm vụ tuần tra là đi đâu chúng tôi cũng đi, mà phải yêu cầu về tình hình an ninh trật tự tại địa bàn và theo yêu cầu của địa phương thì lực lượng cảnh sát cơ động mới tăng.
Phát biểu tại tọa đàm, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương đề nghị cần thống nhất nhận thức.
Đây là dự án luật tổ chức một lực lượng chuyên ngành cụ thể.
Cũng rất cụ thể. Do vậy, phải có giới hạn và không sa vào những vấn đề lớn mà các luật gốc đã quy định.
Chỉ cụ thể hóa hiến pháp, pháp luật và những văn bản luật gốc đã quy định.
Đề nghị Ủy ban Quốc phòng và An ninh tiếp tục tiếp thu các ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Ra soát, chắt lọc, tiếp thu tối đa các ý kiến góp ý tại tọa đàm.
Chỉnh lý dự thảo luật trước khi trình ra Quốc hội thông qua.
Từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 3 năm 2022.
Tại thủ đô Viêng Chăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Diễn ra hội nghị hợp tác an ninh Việt Nam Lào lần thứ 12.
Tham dự hội nghị, đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam do đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đoàn đại biểu Bộ Công an Lào do đồng chí Thượng tướng Công Thong Phong Vi Chít.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Tại hội nghị, dưới sự đồng chủ trì của đồng chí Thượng tướng Công Thong Phong Vi Chít.
Và đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang, hai bên thống nhất đánh giá.
Thời gian qua, mặc dù gặp rất nhiều khó khăn do ảnh hưởng của thiên tai, dịch bệnh.
Nhất là đại dịch Covid-19, nhưng lực lượng an ninh hai nước đã chủ động triển khai thực hiện hiệu quả.
Biên bản ghi nhớ hội nghị hợp tác an ninh Việt Nam Lào lần thứ 11 vào tháng 11 năm 2022.
Tại tỉnh Nghệ An, Việt Nam, phối hợp chặt chẽ có hiệu quả trong công tác đảm bảo an ninh quốc gia của mỗi nước.
Về phương hướng hợp tác thời gian tới, hai bên tiếp tục triển khai hiệu quả các cơ chế hợp tác đã có.
Giữa lực lượng an ninh hai nước, nhất là giữa các đơn vị nghiệp vụ và công an địa phương giáp biên giới.
Đặc biệt coi trọng cơ chế trao đổi thông tin nghiệp vụ định kỳ và đường dây nóng.
Để có biện pháp phòng ngừa, đấu tranh, xử lý kịp thời và tham mưu giúp lãnh đạo hai bộ.
Về biện pháp đảm bảo an ninh quốc gia trong tình hình mới và bối cảnh tác động của dịch covid mười chín.
Trao đổi thông tin, phối hợp phòng chống từ các mối đe dọa của an ninh phi truyền thống.
Ảnh hưởng đến sự hợp tác giữa hai nước nói chung và Bộ Công an hai nước nói riêng.
Phối hợp chặt chẽ quan điểm lập trường của hai nước tại các diễn đàn hợp tác an ninh quốc tế và khu vực.
Thúc đẩy hợp tác phòng chống khủng bố quốc tế của các nước ASEAN.
Trước mắt, lực lượng an ninh hai nước cần tăng cường hợp tác đảm bảo an ninh cho năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào.
Chào mừng 60 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước, mùng 5 tháng 9 năm 1962, mùng 5 tháng 9 năm 2022.
Năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào 18 tháng 7 năm 1977, 18 tháng 7 năm 2022.
Đảm bảo an ninh cho các sự kiện lớn diễn ra tại Lào và Việt Nam sắp tới, nhất là sự kiện SEA Games 31 diễn ra tại Việt Nam.
Từ ngày 12 tháng 5 năm 2022. Tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang và Thứ trưởng Công Thong Phong Vi Chít đã ký kết bản ghi nhớ Hội nghị Hợp tác An ninh Lào Việt Nam lần thứ 12.
Hôm nay mùng 3 tháng 3, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm và làm việc với Cục Viễn thông và Cơ yếu, Cục và Cục Hậu cần Bộ Công an.
Báo cáo tình hình công tác viễn thông cơ yếu Công an Nhân dân.
Thiếu tướng Phạm Đăng Khoa, Cục trưởng Cục Viễn thông và Cơ yếu nêu rõ, thời gian qua, đơn vị đã chủ động nắm phân tích tình hình thực trạng và nhu cầu trong lĩnh vực thông tin liên lạc, công nghệ thông tin, an ninh an toàn và bảo mật thông tin.
Qua đó đã kịp thời tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an các chủ trương, giải pháp, phương án bảo đảm thông tin liên lạc, các biện pháp nghiệp vụ cơ yếu, bảo vệ tuyệt đối an toàn thông tin bí mật nhà nước, bí mật của ngành, công tác lãnh đạo chỉ đạo chỉ huy của lãnh đạo bộ và công an các đơn vị địa phương, chỉ đạo đầu tư trang thiết bị kỹ thuật về thông tin liên lạc cơ yếu, thiết bị nghiệp vụ, sản phẩm mật mã, bảo mật mạng viễn thông, tin học, truyền hình trong công an nhân dân, đồng bộ, khép kín, hiệu quả. Trong đó, tập trung triển khai đảm bảo đường truyền và giải.
Xác thực, phục vụ triển khai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, dự án sản xuất cấp và quản lý căn cước công dân, dịch vụ công trực tuyến, chuyển đổi số trong công an nhân dân.
Ghi nhận những nỗ lực cố gắng và thành tích của Cục Viễn thông và Cơ yếu đạt được trong thời gian qua, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu thời gian tới, Cục Viễn thông và Cơ yếu cần có giải pháp xây dựng đề án tổng thể, phát triển nâng cao năng lực cho lực lượng viễn thông cơ yếu Công an Nhân dân để sớm trình Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Trước mắt cần tiếp tục quản lý khai thác sử dụng có hiệu quả hệ thống thiết bị viễn thông cơ yếu hiện có, tiếp tục chú trọng các lĩnh vực cơ yếu và bảo mật thông tin, nâng cấp đồng bộ hệ thống trạm thông tin, hệ thống liên lạc vệ tinh, phục vụ hiệu quả yêu cầu nhiệm vụ của lực lượng công an.
Song song với đó, tiếp tục quan tâm công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, công tác giáo dục tư tưởng cán bộ chiến sĩ, đặc biệt là đối với lực lượng cán bộ chiến sĩ làm công tác nghiệp vụ đặc thù, đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn, bảo mật thông tin, tài liệu, bí mật nhà nước, các hệ thống kỹ thuật thông tin trong công an nhân dân.
Chiều cùng ngày, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đến thăm làm việc tại Cục Hậu cần. Từ đầu năm đến nay, Cục Hậu cần đã xây dựng và ban hành nghị quyết chương trình, lịch thực hiện chương trình công tác hậu cần quản trị năm 2022, ban hành các kế hoạch chương trình công tác pháp chế, cải cách hành chính, tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật, theo dõi kiểm tra tình hình thi hành pháp luật, thực hiện dân chủ trong Cục Hậu cần.
Ngoài ra, các nhà khách, nhà công vụ tổ chức trực 24 trên 24 giờ tất cả các ngày trong tuần, đảm bảo thực hiện tốt nhiệm vụ thường xuyên, đột xuất, tổ chức đón tiếp, bố trí ăn nghỉ cho cán bộ chiến sĩ đi công tác, nghỉ dưỡng, hội thảo, hội nghị tập huấn.
Đồng thời, đảm bảo cơ sở vật chất hậu cần phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19, tổ chức đảm bảo khu cách ly tập trung, chuẩn bị sẵn sàng các điều kiện làm cơ sở cách ly tập trung.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận, biểu dương những kết quả thành tích của Cục Hậu cần đã đạt được trong thời gian qua.
Thời gian tới, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu Cục Hậu cần cần tiếp tục tham mưu triển khai thực hiện có hiệu quả đề án sắp xếp phát triển hệ thống nhà khách, nhà nghỉ dưỡng trong Công an Nhân dân đến năm 2030 mới được lãnh đạo Bộ Công an phê duyệt, tập trung thực hiện đúng tiến độ theo chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng đối với dự án trọng điểm của Bộ giao Cục Hậu cần làm chủ đầu tư.
Đối với các dự án khác mà Cục Hậu cần làm chủ đầu tư, đơn vị cần tập trung triển khai thực hiện đảm bảo các quy định pháp luật về đầu tư công, giải ngân vốn được cấp đúng tiến độ.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị Cục Hậu cần đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn phòng cháy, trật tự nội vụ, tạo cảnh quan môi trường xanh sạch đẹp các trụ sở cơ quan bộ, các nhà khách, nhà nghỉ dưỡng do đơn vị quản lý, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, phục vụ chu đáo chuyên nghiệp, bảo đảm chế độ chính sách nghỉ dưỡng, chế độ đi công tác của cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương.

các nhà khách nhà nghỉ dưỡng do đơn vị quản lý đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm